Nhiều tuyến đường bị ngập, sạt lở, gây ách tắc giao thông, hơn 770 hecta lúa và hơn 600 hecta hoa màu đã bị thiệt hại nặng nề, hơn 2.800 gia cầm chết. Hàng chục km kè và kênh mương hư hỏng, khoảng 25.000 học sinh chưa thể đến trường. Về thủy sản, 3 tàu cá chìm, 2 xà lan ở Khánh Hòa bị nước lũ cuốn trôi và đập làm vỡ đường ống nước. Đêm qua đến sáng nay, thời tiết trở lại bình thường, một số nơi mưa nhỏ, lượng mưa phổ biến dưới 10 mm, nước sông xuống nhanh. Hiện Phú Yên vẫn còn 150 ngôi nhà bị ngập, Bình Định còn 1.800 nhà bị ngập.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng về khắc phục hậu quả lũ lụt.
Đồng thời chính quyền thống kê đánh giá thiệt hại, đề xuất hỗ trợ khi vượt quá khả năng khắc phục.
Vào sáng mùng 2 tháng 12, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cho biết.
Mực nước trên các sông suối, các khu vực bị ngập úng đã giảm.
Tuy nhiên, mưa lớn những ngày qua đã gây sạt lở, ngập lụt, gây thiệt hại ở nhiều địa phương.
Với các công trình giao thông, mưa lớn gây sạt lở một số đoạn thuộc bờ đê sông Gốc.
Sông Đồng Điền, huyện Vạn Ninh, kè sông Tô Hạp đoạn qua xã Ba Cụm Bắc, huyện Khánh Sơn.
Nhiều tuyến kênh đã bị ngập sâu trong nước, chưa xác định được thiệt hại.
Ngập lụt và sạt lở đất gây ách tắc giao thông tại nhiều tuyến đường ở Nha Trang, Ninh Hòa, Khánh Sơn, Khánh Vĩnh.
Với hàng nghìn khối đất đá sạt lở tràn ra mặt đường.
Đèo Khánh Lê, huyện Khánh Vĩnh thuộc quốc lộ 27C nối Nha Trang và Đà Lạt bị sạt lở nghiêm trọng.
Gây ách tắc giao thông hoàn toàn với 7 vị trí sạt lở từ km 39 đến km 69.
Ông Văn Ngọc Hường, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Khánh Vĩnh cho biết.
Hiện nay đơn vị thi công đang khẩn trương sang gạt, thông được 1 đến 2 làng ở 6 điểm sạt lở.
Riêng điểm sạt lở số 7 gần địa phận tỉnh Lâm Đồng tại km 61.
Sạt lở rất nặng, lượng đất đá vẫn còn lớn.
Tại điểm sạt lở số 7, dự kiến phải đến chiều ngày 2 tháng 12 mới khắc phục được hoàn toàn.
Theo Sở Giao thông Vận tải, bị hư hỏng nặng nhất là khu vực huyện Khánh Sơn.
Trên tuyến tỉnh lộ 9 và đường Tô Hạp Sơn Bình.
Có 12 vị trí sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 775 mét khối.
Ngay khi sạt lở, lực lượng bảo trì đường đều có mặt tại các vị trí để bảo đảm giao thông.
Không để ách tắc trong thời gian dài.
Với một số khu vực có địa hình phức tạp như đường Nguyễn Tất Thành, đoạn đèo Cù Hin.
Do một vài vị trí bị đá rơi nên cần chờ thời tiết đảm bảo mới có thể khắc phục được.
Những vị trí này đã khoanh lại, đóng một bên đường không cho người và phương tiện đi qua lại.
Để đảm bảo an toàn.
Quý vị thân mến, mảnh đất miền Trung là nơi năm nào cũng gánh nặng những nỗi đau của thiên tai.
Và đồng hành cùng với người dân chưa bao giờ thiếu những cán bộ chiến sĩ công an, bộ đội.
Những người luôn sẵn sàng xông pha vào nơi nguy hiểm để đổi lấy sự an toàn, bình yên cho người dân.
Đêm qua tại thành phố Tuy Hòa, Phú Yên, các chiến sĩ công an đã một lần nữa không tiếc thân mình.
Vật lộn 2 tiếng đồng hồ giữa dòng nước dữ dội để cứu sống thành công hai người bị mắc kẹt.
Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Những ngày qua mưa lớn cộng với nhà máy thủy điện ở thượng nguồn xả lũ lưu lượng lớn.
Làm cho vùng hạ lưu sông Ba Hạ Đà Rằng bị ngập sâu, ảnh hưởng đời sống người dân.
Nhiều người cho rằng nước lũ lên nhanh, một phần do thủy điện xả lũ nhưng không thông báo.
Khiến họ bị động không kịp trở tay.
Ông Trần Lý, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Thủy điện Sông Ba Hạ nói rằng.
Những ngày qua xảy ra mưa lớn ở Tây Nguyên nên hai thủy điện phía trên thủy điện sông Ba Hạ xả lũ.
Và chảy qua tràn quá lớn với tổng lượng xả đạt 10.000 mét khối trên giây.
Thủy điện Sông Ba Hạ là thủy điện cuối cùng trong bậc thang nên khi thượng nguồn xả nước quá lớn.
Nhà máy này phải xả theo.
Cũng trong ngày 30 tháng 11, Thủy điện sông Ba Hạ nâng mức xả từ 4.000 m khối trên giây.
Lên 9.000 m ba trên giây, kéo dài trong khoảng 7 giờ.
Điều này để điều tiết lượng nước trong hồ chứa khi hai thủy điện trên cao xả lũ, nước đổ dồn về dồn dập.
Theo ông Lý, việc hồ thủy điện Sông Ba Hạ xả lũ với công suất lớn, liên tục tăng lưu lượng.
Phần nào gây ngập nhà dân dưới hạ du.
Tuy nhiên, việc xả lũ này đã được thông báo và do Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định.
Trước mắt, công ty ghi nhận các trường hợp bị ảnh hưởng thiệt hại trong lũ để có hướng xử lý.
Trong khi đó, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Phú Yên Trần Hữu Thế cho biết.
Hôm 30 tháng 11, địa phương mưa rất lớn cùng với việc thủy điện sông Đắc Sà Rông và Krông Hang.
Khu vực Tây Nguyên xả lũ khiến lượng nước đổ về khu vực thủy điện Ba Hạ hơn 10.000 m ba.
Trong khi hồ chứa nhà máy thủy điện này khoảng 150 m khối.
Thủy điện xả lũ lưu lượng lớn khiến cả vùng hạ du sông Ba, Phú Yên ngập sâu.
Kịp thời ứng phó để cứu dân giữa dòng nước, Công an thành phố Tuy Hòa điều động cán bộ chiến sĩ cùng cano ứng cứu người dân bị kẹt.
Có tổ công tác vật lộn 2 giờ đồng hồ giữa dòng lũ để cứu người.
Thượng tá Nguyễn Hữu Sơn, trưởng công an thành phố Tuy Hòa, Phú Yên cho biết.
Trước diễn biến nước lũ tăng lên quá nhanh, công an thành phố Tuy Hòa ngay lập tức tổ chức lực lượng trực 100% quân số.
Để triển khai công tác phòng chống ứng phó mưa lũ.
Ngay trong đêm, lực lượng cứu hộ của công an thành phố Tuy Hòa đã cứu hộ đối với 17 trường hợp bị mắc kẹt trong mưa lũ.
Có 4 trường hợp mắc kẹt ở trại chăn vịt tại cánh đồng thuộc phường 8, hai trường hợp mắc kẹt tại trại bò xã Bình Ngọc.
10 người dân mắc kẹt trong khu vực ngập sâu, nước chảy xiết ở phường 4, phường 2 và một trường hợp khác ở phường 4.
Được đưa ra khỏi vùng ngập lụt đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Đáng nói, trường hợp hai người dân giữ bò kẹt ở giữa dòng nước chảy xiết nguy hiểm khi lũ đổ về sông Ba, Thượng tá Sơn thông tin.
Một trong những người được lãnh đạo công an thành phố Tuy Hòa phân công cùng với ba cán bộ chiến sĩ trực chiến cứu hộ thành công.
Hai người dân giữ bò mắc kẹt giữa lũ dữ là đại úy Nguyễn Trọng Vũ, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố.
Theo Đại úy Vũ, khoảng 0 giờ 5 phút sáng ngày 1 tháng 12, lãnh đạo công an thành phố chỉ đạo tổ cano cứu hộ chạy thẳng đến thôn Ngọc Lãng, xã Bình Ngọc để cứu hộ hai người dân giữ bò đang mắc kẹt giữa sông Ba.
Hai người mắc kẹt giữa lũ là người đàn ông đã lớn tuổi, lúc đó họ mệt lả vì đói và lạnh, đang ngồi trên nóc chuồng bò liêu xiêu giữa một khóm tre, phía dưới là dòng nước đục ngầu chảy xiết.
Sáng qua, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ sử dụng hai xuồng chuyên dụng vượt lũ cứu hộ thành công 6 người dân đang giữ bò bị mắc kẹt trên các cồn cát giữa dòng sông Ba, đoạn qua xã Hòa Thành, thị xã Đông Hòa, Phú Yên.
Sau khi được cứu, bà Phan Thị Hương, 58 tuổi ở thôn Phú Nông, xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa vui mừng nói.
Tôi bị mắc kẹt giữa lòng sông Ba 2 ngày qua, thấm cái lạnh cái đói, hôm nay được bộ đội ứng cứu đưa về nhà ở an toàn.
Tôi mừng lắm.
Ông Cao Đình Huy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Tuy Hòa cho biết, thời điểm đó trời rất tối, nước chảy xiết, nhưng những cán bộ chiến sĩ tổ cứu hộ đã tìm ra phương án tiếp cận người dân mắc kẹt để đưa dân vào bờ an toàn trong tình thế ngàn cân treo sợi tóc.
Tinh thần quả cảm của tổ cứu nạn công an thành phố Tuy Hòa rất đáng được biểu dương khen ngợi.
Quý vị thân mến, nước mắt tràn đầy nước mưa.
Bà con các tỉnh miền Trung đang cùng với chính quyền gồng mình chống lũ và khắc phục hậu quả sau lũ.
Chính trong cơn nguy biến do thiên tai, tình đồng chí, nghĩa đồng bào đã trở thành sức mạnh để người dân vùng lũ vượt qua cơn hoạn nạn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức mới nhất về diễn biến mưa lũ tại miền Trung.
Xin mời quý vị chú ý đón xem.